Trong sáng nay ngày 4 tháng 10, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ban hành công điện số 17, lệnh giám đốc công ty Thủy điện Hòa Bình đóng một cửa xả đáy hồ Hòa Bình.
Nội dung công điện nêu rõ, theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Trong những ngày tới, lưu lượng dòng chảy về các hồ biến đổi chậm.
Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc công ty Thủy điện Hòa Bình.
Đóng một cửa xả đáy hồ Hòa Bình vào 8 giờ ngày 4 tháng 10.
Đồng thời tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Để quyết định điều hành phù hợp với tình hình thực tế.